Hoạt động rút quân diễn ra khi Ai Cập chuẩn bị tổ chức một vòng đàm phán mới nhằm đạt được thỏa thuận ngừng bắn và thả con tin.
Phía Israel cho biết phái đoàn của nước này sẽ tham gia đàm phán.
Trong khi đó, Thủ tướng Netanyahu nhấn mạnh Israel sẵn sàng cho một thỏa thuận, nhưng sẽ không có lệnh ngừng bắn trước đó.
Nếu phong trào Hamas không trả tự do cho các con tin. Các vòng đàm phán ngừng bắn trước đó đã không đạt được kết quả do bất đồng giữa hai bên về việc thả con tin.
Cộng đồng quốc tế đang gia tăng nỗ lực đưa hàng viện trợ đến Gaza trong bối cảnh có nguy cơ xảy ra nạn đói tại đây khi cuộc xung đột đã kéo dài nhiều tháng qua.
Ngày 7 tháng 4, đài truyền hình TRT của Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin cho đến nay, nước này đã chuyển khoảng 40.000 tấn viện trợ nhân đạo cho dải Gaza và họ đang có kế hoạch gửi một chuyến hàng viện trợ khác trong tháng 4 này.
Theo đó, tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Thổ Nhĩ Kỳ và cơ quan quản lý thảm họa và tình trạng khẩn cấp.
Cũng như một số tổ chức phi chính phủ đã vận chuyển hàng viện trợ đến Gaza thông qua máy bay và tàu.
Cùng ngày, Ai Cập và Jordani cũng đã gửi hàng trăm xe tải viện trợ nhân đạo vào Gaza.
Jordani cũng đặt mục tiêu tăng gấp đôi số viện trợ và tiếp cận số lượng dân thường lớn nhất có thể ở Gaza.
Trong khi đó, Ai Cập cũng đã tiếp nhận 3.764 người Palestine bị thương và bị bệnh ở dải Gaza và 6.191 người thân đi cùng.
Đồng thời cung cấp 123 xe cứu thương được trang bị đầy đủ để hỗ trợ công tác y tế.
Iraq ngày 7 tháng 4 cũng tuyên bố.
Nước này sẽ gửi 10 triệu lít nhiên liệu tới dải Gaza để hỗ trợ người dân Palestine.
Đồng thời cho biết Iraq cũng nhất trí tiếp nhận người Palestine bị thương ở dải Gaza.
Để điều trị y tế tại các bệnh viện công và tư của nước này.
Bên cạnh các nước Trung Đông tăng cường viện trợ cho Gaza, ngày 7 tháng 4.
Chính phủ Anh cho biết sẽ triển khai một tàu quân sự tham gia nỗ lực cung cấp viện trợ cho người dân Gaza.
Đồng thời công bố gói tài chính trị giá 9,7 triệu bảng, tương đương với 12,26 triệu đô la Mỹ.
Để cung cấp viện trợ chuyên môn hậu cần và hỗ trợ thiết bị cho người dân Gaza.
Thông qua một hành lang nhân đạo nằm ở phía đông Địa Trung Hải.
Hành lang này được Liên Hợp Quốc, Mỹ và một số quốc gia khác hỗ trợ.
Dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ đầu tháng 5 tới.
Lực lượng Houthi ở Yemen ngày hôm qua cho biết đã phóng tên lửa và tấn công bằng máy bay không người lái.
Nhằm vào các tàu của Anh, Mỹ và Israel.
Đây là vụ tấn công mới nhất của lực lượng này nhằm vào các tàu thuyền ở khu vực Biển Đỏ.
Trong thông báo, Houthi cho biết hoạt động nêu trên diễn ra trong 72 giờ qua.
Phía Houthi đã nhắm vào một tàu của Anh và một số tàu khu trục của Mỹ ở Biển Đỏ.
Trong khi cũng tấn công hai tàu của Israel ở biển Ả Rập và Ấn Độ Dương.
Trong khi những tàu này trên hành trình tới các cảng của Israel.
Trong khi đó, Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ cho biết đã phá hủy một hệ thống tên lửa đất đối không di động.
Của lực lượng Houthi trong ngày 6 tháng 4 và bắn hạ một thiết bị bay không người lái trên Biển Đỏ.
Không có thương vong hoặc thiệt hại nào được ghi nhận.
Thời gian qua, liên quân Mỹ, Anh và Houthi liên tục có các cuộc tấn công lẫn nhau ở Biển Đỏ.
Khiến căng thẳng ở khu vực này tăng cao, đe dọa nghiêm trọng an ninh, an toàn hàng hải.
Và hoạt động giao thương trên toàn cầu.
Nhân ngày Y tế Thế giới mùng 7 tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Xung đột vũ trang kéo dài Yemen đã làm tê liệt nghiêm trọng hệ thống y tế của nước này.
Khiến 17,8 triệu người cần được hỗ trợ y tế.
Theo WHO, trong số 17,8 triệu người cần được hỗ trợ y tế này.
Phụ nữ chiếm 24% và đang rất cần các dịch vụ hỗ trợ sinh sản.
Là trẻ em, với hơn 500.000 trẻ em dưới 5 tuổi cần điều trị khẩn cấp.
Vì suy dinh dưỡng cấp tính nghiêm trọng.
Trong bối cảnh xung đột vũ trang diễn ra tại Yemen, các bệnh truyền nhiễm như dịch tả.
Sốt xuất huyết, sốt rét và sởi cũng gây ra những mối đe dọa nghiêm trọng đối với sức khỏe cộng đồng.
Yemen đang đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ nhất thế giới.
Với hàng trăm nghìn người thiệt mạng do xung đột bùng phát kể từ năm 2000.
Cùng tình trạng thiếu lương thực và chăm sóc y tế.
Ước tính trong năm nay, khoảng 17,6 triệu người dân nước này sẽ phải đối mặt.
Với tình trạng mất an ninh lương thực trầm trọng.
Thủ tướng Anh Rishi Sunak mới đây cho hay.
Việc kiểm soát nhập cư bất hợp pháp quan trọng hơn tư cách thành viên của Công ước châu Âu.
Về nhân quyền ECHR.
Tuyên bố đã làm dấy lên.
Những đồn đoán về khả năng Anh có thể rút khỏi ECHR.
Nếu như vị trí thành viên của tổ chức này cản trở kế hoạch.
Chuyển người nhập cư bất hợp pháp đến Rwanda.
Sau tuyên bố của ông Sunak.
Cựu Bộ trưởng Nội vụ Anh Sarah Dean cho rằng.
Nước này sẽ không thể ngăn chặn tình trạng di cư bất hợp pháp chưa từng có.
Cũng như không thể ngăn chặn được cuộc khủng hoảng di cư bất hợp pháp.
Bằng thuyền qua eo biển Manche nếu không rời khỏi ECHR.
Chính phủ Anh đang đau đầu tìm cách giải quyết.
Vấn đề người nhập cư bất hợp pháp bằng đường biển.
Hiện mỗi ngày nước này phải chi tới 8 triệu bảng.
Tương đương với 10,1 triệu đô la Mỹ.
Để đảm bảo nơi ăn ở cho những người vượt biên.
Trong 2 năm tới, dự kiến Anh sẽ phải chi đến 6 tỷ bảng.
Tương đương 7,6 tỷ đô la Mỹ cho số người nhập cư bất hợp pháp này.
Nếu như họ vẫn chưa được chuyển đến Rwanda.
Đây không phải là lần đầu tiên chính phủ Anh cảnh báo sẽ rút khỏi ECHR.
Trước đó, trong các năm 2015 và 2016.
Anh cũng từng đe dọa rời ECHR.
Nếu như việc ở lại không mang lại lợi ích cho sự thịnh vượng của London.
Hàn Quốc đã phóng vệ tinh do thám quân sự thứ hai.
Được sản xuất nội địa từ một trung tâm vũ trụ của Mỹ vào ngày 8 tháng.
Trong bối cảnh nước này tìm cách tăng cường khả năng giám sát độc lập đối với Triều Tiên.
Vệ tinh cất cánh từ trung tâm vũ trụ John Kennedy.
Trên đảo Merritt, Florida lúc 19 giờ 17 phút ngày 7 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tức 6 giờ 17 phút ngày 8 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Trên tên lửa Falcon 9 của SpaceX.
Đây là vệ tinh quân sự thứ hai được phóng theo kế hoạch của Hàn Quốc.
Để sở hữu 5 vệ tinh do thám cỡ vừa và lớn vào năm 2025.
Nhằm giám sát hiệu quả hơn nữa đối với Bình Nhưỡng.
Ngoài ra, các cơ quan quốc phòng Hàn Quốc được cho là đang nỗ lực.
Mua khoảng 50 đến 60 vệ tinh do thám cỡ nhỏ và siêu nhỏ vào năm 2030.
Dự kiến sẽ cung cấp dữ liệu về bán đảo Triều Tiên 30 phút một lần hoặc nhanh hơn.
Vụ phóng mới nhất diễn ra trong bối cảnh.
Triều Tiên đang tìm cách sở hữu khả năng trinh sát trên không gian.
Hơn 2.500 ngôi nhà đã bị ngập, hơn 4.000 người đã phải sơ tán khẩn cấp.
Ở vùng Orenburg của Nga, giáp biên giới với Kazakhstan.
Sau khi đê chắn sông Ural bị vỡ ở thành phố miền núi Orsk.
Nga cũng đã mở cuộc điều tra để tìm ra nguyên nhân và trách nhiệm.
Liên quan đến tập thể cá nhân để xảy ra tình trạng vỡ đập đê này.
Sau khi nước sông Ural dâng cao lên mức nguy hiểm do băng tan.
Tình trạng khẩn cấp đã được ban bố trên toàn bộ khu vực.
Vào ngày 5 tháng 4 theo giờ địa phương.
Lệnh sơ tán đầu tiên bắt đầu được ban hành vào tối cùng ngày.
Bộ Tình trạng khẩn cấp Nga đã triển khai hơn 530 chuyên gia.
Phương tiện và 75 tàu thủy đã tham gia vào nỗ lực cứu hộ.
Và cho đến thời điểm hiện nay, lực lượng cứu hộ đang gia cố.
Các phần bờ đê bị hư hại.
Ủy ban điều tra vùng Orenburg miền trung nước Nga đã mở cuộc điều tra hình sự.
Sau khi con đê bị vỡ và cho rằng thảm họa vỡ đê nói trên.
Là kết quả của việc bảo trì đê không đạt yêu cầu.
Nhà chức trách sở tại đang điều tra những cá nhân chịu trách nhiệm xây dựng.
Bảo trì và sử dụng con đê bị vỡ.
Trong kỳ nghỉ Tết Thanh Minh kéo dài 3 ngày từ ngày 4 tháng 4.
Tới ngày 6 tháng 4 vừa qua, du lịch ở Trung Quốc tiếp tục tăng.
so với thời điểm trước dịch covid mười chín
Thị trường du lịch ở Trung Quốc trong kỳ nghỉ Tết Thanh Minh vừa kết thúc.
Cho thấy kết quả tốt hơn mong đợi. Kết quả đáng khích lệ trên.
Nhấn mạnh sức sống và tiềm năng mạnh mẽ của nền kinh tế Trung Quốc.
Khiến ngành du lịch dịch vụ được kỳ vọng sẽ trở thành động lực.
Thúc đẩy phục hồi kinh tế thứ hai thế giới.
Trong kỳ nghỉ lễ hội Thanh Minh kéo dài từ ngày 4 tháng.
4 đến ngày 6 tháng 4, lượng đặt vé tới các danh lam thắng cảnh nổi tiếng.
Ở Trung Quốc đã tăng gấp 5 lần so với cùng kỳ năm 2023.
Theo Bộ Văn hóa và Du lịch Trung Quốc, khoảng 119 triệu chuyến du lịch.
Nội địa được thực hiện trong dịp nghỉ lễ này, tăng 11,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Các chuyến đi ước tính mang lại doanh thu du lịch 54 tỷ nhân dân tệ.
Tăng 12,7% so với năm 2019, thời điểm trước khi dịch COVID-19 bùng phát.
Thưa quý vị, người ta thường biết đến thư viện là nơi có rất nhiều sách.
Nhưng hiện nay tại Mỹ, nhiều thư viện đang mở rộng hoạt động của mình.
Theo đó, bên cạnh việc cho mượn sách, các đơn vị này còn chia sẻ hạt giống cây trồng.
Lan tỏa lối sống xanh trong cộng đồng và khuyến khích mọi người lưu giữ các giống cây địa phương.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây, chúng ta hãy cùng đến tham quan Thư viện Công cộng San Francisco.
Một trong những thư viện hạt giống mới bén rễ ở thành phố San Francisco, bang California của Mỹ.
Không chỉ cho mượn sách, Thư viện Công cộng San Francisco gần đây còn ra mắt dịch vụ cho mượn hạt giống.
Gieo mầm kiến thức theo một cách mới.
Tại khu Bayview của thư viện này, mọi người có thể tìm thấy nhiều giống cây trồng khác nhau.
Tất cả được đựng trong túi giấy, ghi chép thông tin đầy đủ và lưu trữ cẩn thận trong một chiếc tủ ngăn kéo bằng gỗ.
Đây là một phần của chương trình thí điểm mang tên Thư viện cho mượn hạt giống, do đó mọi người có thể mang hạt giống về trồng miễn phí.
Thư viện hạt giống của chúng tôi hoàn toàn không yêu cầu thẻ thư viện.
Các ngăn kéo cũng mở sẵn, được dán nhãn các loại rau và thảo mộc khác nhau.
Mọi người có thể mang bất kỳ loại giống nào mình muốn về nhà trồng.
Sau mùa vụ, người mượn chỉ việc đem trả lại thư viện một ít giống cây mình vừa thu hoạch mà thôi.
Các thủ thư tại đây hy vọng những hạt giống nhỏ bé này có thể mở ra một kho tàng kiến thức.
Giúp mọi người tìm hiểu về thiên nhiên, sinh học, kỹ thuật làm vườn trong đô thị và thậm chí cả các lĩnh vực sức khỏe và dinh dưỡng.
Hoạt động này cũng đã trở thành nguồn cảm hứng đối với những nhân viên của thư viện, ngay cả đối với những nhân viên có kinh nghiệm dày dặn nhất.
Tôi không hề biết có giống đậu lưỡi rồng.
Hiện thư viện có nhiều loại thảo mộc như hẹ, bạc hà, kinh giới cay, rau mùi.
Các loại hạt giống này được mượn rất phổ biến.
Thư viện hạt giống này cũng đã nhận được nhiều sự đóng góp của những thành viên trong cộng đồng từ những khu vườn riêng của họ.
Chị Jamie Gong, người phát ngôn của thư viện cho biết, chị đang lấy một số hạt giống cho khu vườn cộng đồng của mình ở Bayview.
Việc cho mượn hạt giống hoàn toàn phù hợp với sứ mệnh của thư viện.
Đó là tạo ra môi trường cho mọi người học hỏi, tra cứu và tìm kiếm những sở thích mới, khám phá những điều mới mẻ về bản thân.
Chúng tôi đang cố gắng tạo ra một không gian để các thành viên trong cộng đồng có thể trò chuyện với nhau, cùng nhau học hỏi và tìm ra những nhóm cộng đồng riêng cho mình.
Chúng tôi cảm thấy cảm động khi chứng kiến những điều đó.
Cho đến nay, Thư viện Bayview là một trong ba địa điểm.
Có chương trình thí điểm thư viện.
Cho vay hạt giống. Các nhân viên ở thư viện cho rằng họ sẵn sàng mở rộng mô hình này sang các địa điểm khác nếu người dân ở những khu vực đó quan tâm với dự án này.
Năm 2011, một nhóm các nhà hoạt động xã hội ở bang California đã mở thư viện hạt giống đầu tiên nhằm giúp bảo vệ sự đa dạng của hệ thực vật địa phương.
Sau đó họ tiếp tục thành lập một mạng lưới chia sẻ tài liệu trực tuyến để nhân rộng mô hình này.
Cho đến nay đã có hàng trăm thư viện tương tự mọc lên trên khắp nước Mỹ.
Thu hút rất nhiều tình nguyện viên đến hỗ trợ phân loại hạt giống, đóng góp.
Giống cây quý hiếm.
Theo Tổ chức Nông lương Liên Hợp Quốc, hơn 90% giống cây trồng trên thế giới đã biến mất khỏi những cánh đồng trong 100 năm qua.
Sự đa dạng của thực vật đang mất dần do nhiều nông dân chuyển sang trồng những giống cây lai tạo.
Vì cho năng suất cao hơn.
Do đó, theo giới chuyên môn, vai trò của các thư viện hạt giống là rất quan trọng trong việc bảo tồn đa dạng sinh học ở địa phương.